Thưa quý vị, theo Cục Cảnh sát Giao thông, trong nửa tháng đầu thực hiện tổng kiểm soát phương tiện cơ giới đường bộ từ ngày 15 đến ngày 29 tháng 5.
Lực lượng cảnh sát giao thông trên toàn quốc đã phát hiện và lập biên bản gần 200.000 trường hợp vi phạm.
Qua quá trình tuần tra kiểm soát, cảnh sát giao thông các địa phương đã phát hiện và lập biên bản xử lý 194.386 phương tiện vi phạm.
Gồm 7.226 xe khách, 2.148 xe ô tô vận tải container, 25.189 xe tải, 15.349 xe ô tô con và 138.482 mô tô.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã ra quyết định tước quyền sử dụng giấy phép lái xe gần 12.853 trường hợp.
Tạm giữ gần 30.279 phương tiện.
Đáng chú ý, sau nửa tháng ra quân, cảnh sát giao thông toàn quốc đã phát hiện và xử lý 9.952 lái xe vi phạm nồng độ cồn và 143 lái xe vi phạm về ma túy.
Thưa quý vị, có một đoạn video clip ngay khi vừa đăng tải đã nhận được nhiều sự quan tâm của cộng đồng mạng.
Đó là tình huống va chạm giữa một chiếc xe ô tô và một chiếc xe máy ngay tại ngã tư Nguyễn Xí, Đinh Bộ Lĩnh, quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh.
Vụ việc đã khiến cho một người phụ nữ điều khiển xe máy do vượt đèn đỏ.
Nên đã đâm thẳng vào một chiếc xe ô tô đi theo hướng Điện Biên Phủ.
Do bất ngờ, tài xế ô tô không kịp xử lý, khiến cho người phụ nữ đi xe máy bị hất văng xuống đường.
Rất may không bị thương nặng, chiếc xe cũng văng xa hơn 2 mét.
Nhiều người bày tỏ sự bức xúc với hành động vượt đèn đỏ của người phụ nữ này.
Một người đàn ông điều khiển xe máy đã thoát chết thần kỳ vì suýt bị tấm pallet rơi trúng đầu do xe ben va chạm với xe tải.
Đoạn clip ghi lại vụ tai nạn này đã được chia sẻ trên mạng xã hội và thu hút được sự quan tâm của dư luận.
Theo đoạn clip, chiếc xe do chạy với tốc độ cao đã lấn làn.
Nên khi bất ngờ gặp chiếc xe đi ngược chiều thì phanh gấp và bị trôi theo quán tính.
Sau đó va chạm với chiếc xe tải chở gỗ đi cùng chiều.
Hậu quả là chiếc xe ben hư hỏng phần đầu khá nặng và suýt khiến cho cả người điều khiển xe máy gặp tai nạn.
Rất nhiều người đã chỉ trích tài xế xe ben và bày tỏ sự chia sẻ với người điều khiển xe máy suýt chịu tai nạn bất ngờ.
Và tiếp tục là một tình huống một chiếc xe con khi đi ngang qua xe container đã vượt không dứt khoát và bị chiếc xe này húc bay.
Tuy nhiên rất may là không có thương vong nào xảy ra.
Đoạn clip được camera hành trình của chiếc xe con ghi lại khi chiếc xe con vượt lên trên chiếc xe container đã không vượt dứt khoát.
Đi vào điểm mù của chiếc xe container dẫn đến va chạm.
Vụ việc khiến chiếc xe con bị mất lái lao thẳng vào cột điện rồi dừng lại. Rất may trong vụ việc không xảy ra thương vong về người.
Sau cú va chạm với chiếc xe đầu kéo chạy cùng chiều, chiếc xe ô tô con 5 chỗ bị tông xoay 180 độ, móc một bên hông.
Hình ảnh ghi lại được từ camera hành trình cho thấy do đi trúng vào điểm mù của xe container.
Chiếc xe con đã bị đâm xoay ngang, kéo lê trên đường. Phát hiện ra sự việc, tài xế đã kịp thời phanh lại.